Sở Y tế Hà Nội sáng ngày 6 tháng 9 cho biết, trong 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó một ca tại khu cách ly, một ca tại khu phong tỏa.
Những người này bao gồm bà BTTH, 62 tuổi, ở ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Bà sống trong khu vực phong tỏa và có xuất hiện triệu chứng bệnh được chuyển khám.
Điều trị tại bệnh viện Thanh Nhàn. Bà được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Như vậy, đến nay phường Thanh Xuân Trung đã ghi nhận 463 ca mắc covid mười chín.
Trường hợp thứ hai là bé gái CTH 13 tuổi ở 166 Liên Cơ, Đại Mỗ, Nam Tử Liêm.
Bé là F1, con của bệnh nhân NTTH đã được cách ly tập trung và làm xét nghiệm âm tính.
Ngày năm tháng 9, bệnh nhân có ho, được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.529 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.563 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là một chín trăm linh.
Về tình hình tiêm vaccine ở Hà Nội, đến nay Bộ Y tế đã phân bổ cho Hà Nội hơn 4,3 triệu liều vaccine.
Bao gồm phân bổ cho ngành y tế thủ đô và các viện, đơn vị trung ương trên địa bàn.
Thành phố có hơn 5,7 triệu người dân trên 18 tuổi.
Đến nay, thành phố đã tiêm 3,13 triệu liều vaccine, đạt gần 73% số vaccine được phân bổ.
Dân số trên 18 tuổi ở Hà Nội đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Trong công điện số 1316 gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Tỉnh Bình Dương, Long An và Đồng Nai về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín.
Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch ubnd các tỉnh, thành phố trên.
Tiếp tục chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức thực hiện các nội dung.
Cụ thể, tổ chức tiêm chủng cho tất cả các trường hợp từ 18 tuổi trở lên.
Bao gồm cả phụ nữ có thai, sinh sống và làm việc trên địa bàn theo nghị quyết 21 của chính phủ.
Các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, quyết định số 3355 của Bộ Y tế.
Và hoàn thành tiêm chủng mũi 1 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi trước ngày 15 tháng
Tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Thành phố Hà Nội ưu tiên tiêm sớm cho những người có bệnh lý nền.
Người cao tuổi, người dân tại vùng đỏ, vùng cam, khu vực có mật độ dân cư cao.